Trên cung đường từ Đà Lạt vào khu du lịch Lang Biang, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Rẽ ngang ngọn đồi khu đất mới, du khách sẽ bắt gặp vườn dâu tây trồng trên không tuyệt đẹp.
Đến đây du khách được miễn phí vào vườn để chiêm ngưỡng trải nghiệm với loại cây trái đặc sản miền đất Ba Gian này.
Vườn dâu tây Hoa Thắng Thịnh tọa lạc trên ngọn đồi thuộc khu phố Đăng Lèn.
Giáp danh giữa thành phố Đà Lạt và huyện Lạc Dương.
Có diện tích hơn 1,2 hectare, được canh tác bằng phương pháp bán thủy canh trên giá thể.
Các giống dâu tây ở đây đều nhập khẩu từ Mỹ, được các chuyên gia đến từ Italy tư vấn sản xuất và sử dụng công nghệ tưới của Israel.
Vườn dâu vừa mở cửa đón khách cách đây 2 tuần và đang tạo cơn sốt với du khách gần xa.
Đến với Đà Lạt thì em đã đến nhiều rồi và tham quan các vườn dâu thì em cũng đã đi nhiều rồi. Nhưng mà đây là cái vườn dâu mà để lại ấn tượng nhiều nhất cho em. Bởi vì dâu ở đây thì trái rất là to và rất là đẹp, rất là đều. Thì đa phần những cái vườn dâu khác thì nó không có chất lượng được như vậy. Cho đó nên là em cũng thấy rất là thích. Và em sẽ trở lại vườn dâu này nếu như có một lần nào đó đến thăm Đà Lạt thêm một lần nữa. Trong khuôn viên trang trại, chủ vườn dâu dành riêng hơn 700 m2 để phục vụ du khách tham quan, trải nghiệm, cách ly với khu vực sản xuất.
Du khách có thể hái ăn ngay tại vườn và mua dâu với mức giá từ 150 đến 350 nghìn đồng một kg, tùy loại dâu và tùy mùa.
Với màu sắc hình thái khác lạ, nhiều người không tin Đà Lạt có loại dâu tuyệt đẹp như vậy, dù đó là sự thật. Em đã biết rất là nhiều vườn.

Để đạt tiêu chuẩn là sạch tự nhiên.
Tuân thủ nghiêm ngặt theo quy trình, công nghệ châu Âu, vườn dâu này cho năng suất vượt trội.
Thời điểm rộ quả mỗi ngày có thể thu đến 1,5 tấn dâu trên diện tích 1,2 hectare.
Những giống dâu tây ở đây có màu sắc khác lạ, quả lớn và hương thơm thoảng khắp vườn.
Đặc biệt vườn dâu này là được nhập khẩu từ Mỹ, trồng theo công nghệ cao và dâu sạch.
Cho nên là mọi người cứ đảm bảo ăn từ trong vườn hái ra ăn luôn.
Trực tiếp, không cần phải lo cái vấn đề phun thuốc hay là không đảm bảo vệ sinh.
Cùng với những vườn rau hoa công nghệ cao, giờ đây khi đến với xứ ngàn hoa Đà Lạt.
Du khách mong ước tìm về những vườn dâu tây trên không để được trải nghiệm.
Và thưởng thức hương vị ngọt lành của đặc sản trên miền đất Ba Gian.